Facebook hay YouTube đang có sức ảnh hưởng mạnh mẽ đến toàn cầu và Việt Nam cũng không nằm ngoài guồng quay đó.
Thay vì đọc tin tức trên báo, giới trẻ ngày nay thích lướt Facebook và xem YouTube hơn.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, các trang mạng xã hội này đã vi phạm nhiều quy định pháp luật của Việt Nam.
Quảng cáo tiền giả, mua bán nội tạng, mang thai hộ, mua bán vũ khí trái phép.
Tất cả đều có thể tìm thấy dễ dàng trên mạng xã hội lớn nhất thế giới, Facebook.
Những tài khoản này hoạt động một cách công khai và ngang nhiên, bất chấp pháp luật.
Thậm chí Facebook còn cho phép người dùng mua quảng cáo của mình để phát tán thông tin sai sự thật.
Bôi nhọ, nói xấu tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp quảng cáo chính trị.
Gây ảnh hưởng, thiệt hại đến cá nhân, doanh nghiệp, cơ quan, tổ chức.
Việc khó kiểm soát thông tin đăng tải trên mạng xã hội đã khiến nơi đây thành một mảnh đất màu mỡ.
Cho các dịch vụ phạm pháp bùng nổ.
Chỉ với một tài khoản Facebook và có đăng ký thẻ.
Thanh toán quốc tế, người dùng có thể mua bất kỳ quảng cáo nào.
Facebook không hề kiểm soát nội dung những quảng cáo này.
Điều nguy hiểm nhất là Facebook sẽ trở thành một vũ khí đắc lực nhất.
Khi phân loại được nhóm đối tượng quảng cáo nhắm tới một cách chính xác và chi tiết nhất có thể.
Bên cạnh đó, trên các trang mạng xã hội như Facebook hay YouTube.
Tràn ngập những clip bạo lực ảnh hưởng đến tâm lý và hành vi của giới trẻ.
Tất cả những điều này đã làm sai lệch nhận thức và hành vi ứng xử trên mạng xã hội.
Của một bộ phận không ít những người trẻ.
Trên mạng xã hội, người ta có thể thoải mái chê bai.
Thậm chí là sỉ nhục danh dự cá nhân, tổ chức mà không chịu sự kiểm soát hoặc phán xét của bất kỳ ai.
Việc thực hiện quyết định số 55 2017 QH14 ngày 24 tháng 11 năm 2017 của Quốc hội khóa 14.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã tiến hành xây dựng dự thảo Bộ Quy tắc ứng xử.
Cho các nhà cung cấp dịch vụ và người sử dụng mạng xã hội.
Hướng tới xây dựng môi trường mạng lành mạnh, an toàn tại Việt Nam.
Bên cạnh đó, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đưa ra nhiều giải pháp.
Để quản lý và xử phạt những vi phạm của các mạng xã hội xuyên biên giới này.